Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa thông báo hệ thống số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về hoạt động vận tải và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Người dân phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, ủn tắc giao thông.
có thể liên hệ với cục cảnh sát giao thông theo số điện thoại chín trăm chín mươi năm sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn sáu trăm linh tám
Đối với phản ánh các thông tin về lĩnh vực giao thông đường bộ.
Người dân có thể gọi đến số 0983 60 8989 của Vụ Vận tải Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Hoặc số 0916608085, Vụ An toàn Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Người dân muốn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
tai nạn giao thông liên hệ các số chín trăm tám mươi chín tám mươi tám bảy trăm mười chín chín trăm mười ba ba trăm sáu mươi ba năm trăm linh chín chín trăm sáu mươi ba một trăm bảy mươi ba chín trăm linh sáu
Của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia 0977 497 897.

Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng.
Cần có đầy đủ thông tin, hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay.
Chuyến tàu, thời gian, lỗi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn.